Tháng 7, nhiều chính sách pháp luật bắt đầu có hiệu lực, trong đó đáng chú ý là 12 luật có ảnh hưởng, tác động trực tiếp đến cuộc sống xã hội.
Tại các kỳ họp thứ 6, thứ 7 và thứ 8, Quốc hội khóa 14 đã thông qua nghị quyết phê chuẩn 12 luật sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Cụ thể, Luật Quản lý thuế năm 2019, Luật Kiểm toán nhà nước sửa đổi năm 2019, Luật Bảo vệ bí mật nhà nước năm 2018.
Luật dân quân tự vệ năm 2019, Luật cán bộ công chức và luật viên chức sửa đổi năm 2019, Luật giáo.
Dục năm 2019, Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam sửa đổi năm 2019.
Luật tổ chức chính phủ và Luật tổ chức chính quyền địa phương sửa đổi năm 2019, Luật lực lượng dự bị động viên năm.
luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân việt nam năm hai nghìn mười chín luật thư viện năm hai nghìn mười chín và luật kiến trúc năm hai nghìn mười chín
mười chín, Luật Thư viện năm 2019 và Luật Kiến trúc năm 2019.